Tại thị trấn Lấp Vò, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Trọng Nhật, sinh năm 1988 và Bùi Văn Bạc, sinh năm 1991, cùng ngụ tại huyện Lấp Vò đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 1 kg ma túy tổng hợp, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy cùng với nhiều vật dụng khác có liên quan.
Công an Điện Biên vừa bắt giữ thành công Lý Văn Thành sinh năm 1977.
Trú tại huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc, là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội giết người. Vào hồi
19 h 25 phút ngày 3 tháng 3 năm 2022, đối tượng Lý Văn Thành đã gây ra một vụ án giết người trên địa bàn mình cư trú và bỏ trốn ngay sau khi gây án.
Được biết, Lý Văn Thành là đối tượng nghiện ma túy, có tiền án về hành vi cố ý gây thương tích và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đã bị Tòa án Nhân dân huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc tuyên phạt 10 năm tù giam vào năm 2008 và được mãn hạn tù vào năm hai nghìn mười.
Chỉ sau 3 giờ nhận được tin từ công an tỉnh Vĩnh Phúc, Thành đã bị công an Điện Biên bắt giữ khi đang di chuyển trên xe khách từ Lai Châu về Điện Biên nhằm vượt biên sang Lào để tẩu thoát.
Tiếp tục thông tin thêm về vụ án buôn lậu vàng từ Campuchia vào địa bàn tỉnh An Giang.
Vào sáng ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự trốn thuế xảy ra tại doanh nghiệp tư nhân tiệm vàng Phước Nguyên Long Xuyên.
Có địa chỉ tại số 1 lô 8 đường Nguyễn Trãi, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Do Nguyễn Thanh Bình, sinh năm 1965, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, làm đại diện theo pháp luật.
Qua điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định trưng cầu giám định về thuế.
Đồng thời xác định Nguyễn Thanh Bình đã không xuất hóa đơn và không kê khai nộp thuế trên 10.000 tỷ đồng.
Có dấu hiệu tội phạm trốn thuế quy định tại khoản 3 điều 200 Bộ luật hình sự năm 2015.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự trốn thuế xảy ra tại doanh nghiệp tư nhân tiệm vàng Phước Nguyên Long Xuyên.
Trước đó thì cũng liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam bị can Nguyễn Thanh Bình cùng với 5 bị can liên quan để điều tra về hành vi buôn lậu.
Gần 4.000 bộ test kit COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị tổ công tác trạm cảnh sát giao thông huyện Quảng Sương.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện và thu giữ.
Kiểm tra xe ô tô tải do Mai Thanh Đạt sinh năm 1996, trú tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe vận chuyển 3.600 bộ test kit covid mười chín.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Một chiếc xe khách chở theo đoàn 19 người đang trên đường đi đám cưới lưu thông trên quốc lộ 20.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội vào trưa ngày 5 tháng 3. Rất may tất cả những người trên đều đã thoát nạn.
Thông tin ban đầu.
Xe khách loại 47 chỗ do lái xe Nguyễn Hồng Cường sinh năm 1985 điều khiển lưu thông trên quốc lộ 20.
Hướng từ tỉnh Đồng Nai đi tỉnh Lâm Đồng.
Khi xe đến địa phận xã Phú Tân, huyện Định Quán thì bất ngờ bốc cháy.
Lúc này lái xe đã tấp vào lề đường và hô hoán mọi người trên xe nhanh chóng thoát ra ngoài.
nhận được tin báo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện định quán và công an huyện tân phú
đã có mặt tại hiện trường dập lửa đồng thời tiến hành điều tiết giao thông đảm bảo an toàn cho các phương tiện qua lại khu vực